Tỉnh Nam Định đã xây dựng nhiều kho vật tư trang bị đầy đủ, trải rộng trên các địa bàn sung yếu.
Điều này sẽ đáp ứng được tính kịp thời khi có thiên tai xảy ra.
Tuy nhiên, nhìn từ kè Quy Phú có thể thấy một thực trạng còn tồn tại là vấn đề kinh phí đầu tư vật tư, trang thiết bị.
Cũng như duy tu, bảo trì và sửa chữa đê kè còn thiếu, dẫn tới nhiều đê kè khác như Quy Phú vẫn đang trong tình trạng gia cố tạm thời.
Có thể gây nguy hiểm cho người dân khi mùa mưa bão tới.

Quan trọng trong công tác phòng chống thiên tai, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã ra chỉ thị số 14 về sự tăng cường xử lý vi phạm pháp luật về đê điều, công trình thủy lợi trên địa bàn tỉnh, đến nay đã triển khai được 3 năm.
Đây là thực trạng khó giải quyết không chỉ tại tỉnh Nam Định mà còn ở nhiều địa phương khác trên cả nước.
Năm 2017 này thì tỉnh đã ban hành cái kế hoạch 03 và thành lập một cái đoàn kiểm tra liên ngành gồm 6 ngành là nông nghiệp phát triển nông thôn, thanh tra, công an, xây dựng.

Trước tình hình biến đổi khí hậu, thời tiết diễn biến phức tạp thì các địa phương càng cần có sự chủ động và có nhiều giải pháp cụ thể.
Triển khai toàn diện từ cấp chính quyền tới doanh nghiệp để có thể giảm thiểu những tổn thất mà thiên tai gây ra.
Vâng, vào thời điểm này thì không chỉ riêng tỉnh Nam Định mà nhiều địa phương khác trên cả nước.
Đều đang nỗ lực thực hiện các biện pháp hiệu quả để sẵn sàng ứng phó với một mùa mưa bão đến gần.
Đang khiến nguồn nước ngọt trên thế giới bị giảm sút nghiêm trọng.
Ước tính đến năm 2025 thì 2 phần 3 dân số trên thế giới sẽ phải đối mặt với tình trạng thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Thực trạng này đòi hỏi các quốc gia phải có những giải pháp phù hợp để tìm ra nguồn nước ngọt.
Để đủ cung cấp cho người dân, đặc biệt là tại các khu vực nghèo đói và thường xuyên phải đối mặt với hạn hán.
Giải pháp công nghệ thu sương mù lấy nước ngọt là phương pháp đã được nhiều quốc gia thử nghiệm.
Và ứng dụng thành công, mang lại nguồn nước sinh hoạt quý giá đến với người dân.
Để hiểu rõ hơn về công nghệ này, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, hiện chỉ có 0,007% lượng nước ngọt trên thế giới là an toàn để sử dụng.
Và lượng nước này được chia sẻ không đồng đều cho 7,5 tỷ người.
Cùng với sự biến mất của nhiều sông suối ao hồ và mức độ ô nhiễm nguồn nước gia tăng như hiện nay.
Dự báo đến năm 2025, 2 phần 3 dân số trên thế giới sẽ phải đối mặt với tình trạng khan hiếm nước.
Để đối phó với tình trạng này, nhiều quốc gia đã nỗ lực tìm kiếm những giải pháp dài hạn.
Như tái chế nước thải, xử lý nước biển thành nước ngọt.
Hiện nay ở một số quốc gia như Chile, Peru, Mexico hay Mỹ.
Công nghệ thu hoạch sương mù để tạo ra nước sinh hoạt đang được phát triển.
Bởi phương pháp này có giá thành rẻ và có tính bền vững cao.
Nước từ sương mù về cơ bản là khá an toàn và tinh khiết để có thể uống trực tiếp.
Sương mù là một phần rất quan trọng của hệ sinh thái mà cả triệu năm qua chúng ta vẫn thường coi đây là một hiện tượng tự nhiên và biết rất ít về nó.
Sương mù đã được tổ tiên của chúng ta làm từ rất lâu rồi.
Có bằng chứng về việc vắt nước từ sương mù cách đây khoảng 10.000 năm được tìm thấy ở Chile hay ở Mexico.
Đó cũng là lý do để người ta xây dựng các bể chứa và bồn tắm ở trên núi cao, nơi có nhiều sương mù.
Công nghệ trưng thu nước từ sương mù được áp dụng từ năm 1980 và đã có những dự án hoạt động hiệu quả tại nhiều quốc gia.
Vùng Tây Nam Maroc nằm bên rìa của sa mạc Sahara.
Những tấm lưới khổng lồ được răng.
Ở độ cao 1.225 mét để đón hơi nước trong không khí và biến sương mù thành nước uống.
Về nguyên lý, không khí chứa sương mù khi đi qua các tấm lưới sẽ ngưng tụ lại thành nước và được thu gom vào các bể chứa.
Đây là dự án thu sương mù lớn nhất thế giới, trải rộng trên diện tích 600 m hai.
Những tấm lưới này có thể tạo ra khoảng 6.000 lít nước mỗi ngày.
Những người dân ở đây rất nghèo.
phụ nữ và trẻ em thường phải đi bộ hơn ba tầng
Thường phải đi bộ hơn 3 tiếng mỗi ngày để lấy nước ở những giếng nước khô cạn.
Tình trạng hạn hán xảy ra thường xuyên.
Gió đẩy sương mù từ đại dương vào đất liền, nhưng các dạng núi đã ngăn chúng lại.
Vì vậy rất dễ thu gom sương mù.
Các ngọn núi ở đây được bao bọc bởi sương mù khoảng 140 ngày trong một năm.
Dự án này đang cung cấp nước sạch cho 500 người ở năm làng nằm trong vùng Anti-Atlas, nơi chịu ảnh hưởng nghiêm trọng của hạn hán.
Trước khi đến với những ngôi nhà trong làng, nước sẽ được lọc cặn bẩn rồi đi qua 8 km đường ống.
Điều này đã giúp cải thiện cuộc sống của người dân địa phương một cách rất tích cực.
Trước đây tôi phải đi lấy nước 4 lần một ngày, mỗi lần chỉ được khoảng 40 lít nước.
Nhờ có nguồn nước từ dự án, gia đình tôi đã có khoảng 160 lít nước mỗi ngày mà không phải đi xa.
Mặc dù số nước này không đủ dùng cho cả gia súc, song chúng tôi từng giống như những nô lệ.

Trước đây cháu thường mất rất nhiều thời gian để đi lấy nước.

Dự án đang được tiếp tục mở rộng tại nhiều vùng nông thôn nghèo đang phải chịu áp lực lớn từ hạn hán ở Maroc.
Và được tuyên dương tại hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc COP22 tại Marrakech.
Những hình ảnh về công nghệ thu sương mù lấy nước ngọt cũng đã kết thúc thời lượng của chương trình ngày hôm nay.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.